Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, dự báo bão số 3 sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Quảng Ninh đến Thái Bình nhằm hạn chế đến mức thấp nhất và bảo đảm hệ thống điện được an toàn thông suốt.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc cùng với các đơn vị trực thuộc đã triển khai kiểm tra các điểm sung yếu và lên kế hoạch chủ động ứng phó với mọi sự cố, rủi ro có thể xảy ra.
Ngay chiều qua, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hai đoàn kiểm tra tại Quảng Ninh, Hải Phòng và Nam Định, Thái Bình, chỉ đạo các đơn vị tập trung kiểm tra các vị trí cột có nguy cơ sạt lở và một số trạm điện ở vùng trũng có khả năng ngập úng khi mưa bão kéo dài. Mưa lớn thì có nguy cơ là sạt trượt vào ảnh hưởng đến đường dây thì chúng tôi cũng đã đi kiểm tra. Thì các cái vật tư rồi là lực lượng về hậu cần, về phương tiện là sẵn sàng. Nếu như khi có bão vào thì chúng tôi sẽ giảm những cái thiệt hại về cái mức tối thiểu nhất và sẵn sàng cấp điện lại.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tiếp tục thực hiện nghiêm túc các nội dung, ứng phó kịp thời với các tình huống bảo đảm cấp điện, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lực lượng lao động, tài sản lưới điện.